Đó là cuộc gọi cầu cứu lúc 3 giờ sáng ngày 28 tháng 7 của một đồng nghiệp đang là phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Đến bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh, phó khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy.
Kiêm Phó Giám đốc Bệnh viện Hồi sức COVID-19.
Với giọng khẩn trương và lo lắng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm nhờ bác sĩ Linh hội chẩn.
Can thiệp ECMO cho chị CNLD, 31 tuổi, hiện đang mang thai 31 tuần và cũng là một bác sĩ của Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Không may mắc Covid-19 rất nguy kịch, phải thở máy tại bệnh viện Trưng Vương, không chần chừ, với giọng nói khẩn trương và lo lắng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh nhờ bác sĩ Thanh Linh hội chẩn.
Can thiệp ECMO cho chị CNLD, 31 tuổi, hiện đang mang thai 31 tuần và cũng là một trong những bác sĩ của Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Không may mắc Covid-19 rất nguy kịch, phải thở máy tại bệnh viện Trưng Vương, không chần chừ.
Ekip của các bác sĩ hồi sức cấp cứu của bệnh viện Chợ Rẫy đang.
Trách bệnh viện hồi sức COVID-19 đã nhanh chóng đến bệnh viện Trưng Vương phối hợp cùng khoa sản bệnh viện Trưng Vương.
Khoa hồi sức sơ sinh, Bệnh viện Nhi đồng thành phố mổ cứu thai và tiến hành đặt ECMO ngay tại phòng mổ cho người mẹ.
Sau ca mổ, bé trai nặng 2 kg đã được đưa đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Người mẹ được chuyển đến khoa hồi sức tích cực 2A của Bệnh viện Hồi sức COVID-19.
Sau một tuần được can thiệp kỹ thuật ECMO, thở máy, lọc máu tích cực.
Bệnh nhân đã được cai máy thở, rút nội khí quản và cai ECMO thành công.
Chia sẻ về xúc cảm của mình khi nhìn thấy nụ cười và những giọt nước mắt của người mẹ.
Một người đồng nghiệp được nhìn thấy con mình vẫn đang khỏe mạnh qua cuộc gọi video.
Bác sĩ Trần Thanh Linh nghẹn ngào, nụ cười của bệnh nhân, sự bình an của cháu bé.
Thật sự đã giúp chúng tôi chút đi rất nhiều những mệt mỏi trong những đêm trắng.
Giành giật từng mạng sống của bệnh nhân nguy kịch tại bệnh viện.